Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM.
Công ty cổ phần thương mại vận tải Vim, Vtranco và một số doanh nghiệp liên quan.
Ngày hôm nay ngày 6 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận.
Điều tra bổ sung lần hai. Trong lần điều tra bổ sung lần này đã hoàn tất đề nghị truy tố thêm 11 bị can.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án cùng ba bản kết luận điều tra đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố tất cả 17 bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố các ông Trần Ngọc Hà, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Cựu tổng giám đốc Vim, Lâm Chí Quang, cựu tổng giám đốc Vim, Vũ Quang Tâm và Vũ Tử Công.
Đều là cựu phó tổng giám đốc Vim, Nguyễn Mạnh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Máy kéo nông nghiệp, đồng thời đề nghị truy tố thêm 11 người khác là thành viên hội đồng quản trị.
Cán bộ Vim, Vietranco, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Bách Việt, Giám đốc Công ty Cổ phần.
Thép Minh Quang.
Theo kết luận, ông Trần Ngọc Hà đã thực hiện không đúng các quyền và nghĩa vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, quyết định những chủ trương chiến lược hoạt động của Vim không đúng.
Các quy định của pháp luật gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.